Các đại biểu Quốc hội đặc biệt quan tâm đến vấn đề vi phạm trật tự xây dựng, tình trạng quy hoạch treo, xây dựng không phép, sai phép gây lãng phí nguồn lực xã hội, bức xúc trong dư luận.
trên địa bàn cả nước vẫn còn diễn biến phức tạp.
Nhiều nơi chất lượng quy hoạch không đảm bảo, đặc biệt là tình trạng quy hoạch nhiều năm không thực hiện.
Hay còn gọi là quy hoạch treo và không ít nơi treo bền vững, gây lãng phí các nguồn lực của xã hội.
Cản trở sự phát triển chung của đất nước, gây bức xúc trong dư luận và người dân.
Nhất là những người dân nằm trong khu vực gọi là quy hoạch treo, sống trong chờ đợi mỏi mòn.
Xin Bộ trưởng cho biết trách nhiệm, giải pháp của Bộ Xây dựng và cá nhân Bộ trưởng để giải quyết căn cơ vấn đề này.
Trước hết thì phải nói là cái trách nhiệm của các cơ quan lập.
Thẩm định phê duyệt quy hoạch, rồi quản lý quy hoạch và thực hiện công tác rà soát đánh giá quy hoạch như tôi báo cáo lúc nãy.
Trách nhiệm thứ hai là trách nhiệm Bộ Xây dựng là cũng là chưa cái kiểm tra đôn đốc, thanh tra để xử lý kịp thời.
Trong thời gian tới thì Bộ Xây dựng sẽ tập trung hoàn thiện quy định pháp luật.
Bổ sung các quy định để tăng cường sự tham gia của cộng đồng dân cư.
Rồi nhà đầu tư trong quá trình lấy ý kiến đồ án quy hoạch.
Cũng như là thẩm định các dự án đầu tư, tăng cường thẩm tra năng lực chủ đầu tư về vốn.
Cũng như khả năng huy động vốn, rồi là nâng lên năng lực quản lý cũng như năng lực của các tổ chức tư vấn lập quy hoạch.
Qua tiếp xúc cử tri, cử tri phản ánh là có tình trạng người dân sửa chữa nhà cửa tận trong ngõ sâu.
Nhưng mà thanh tra xây dựng vẫn nắm được.
Trong khi thì nhiều công trình lớn, thậm chí là các cao ốc ngay mặt đường vi phạm trật tự xây dựng.
Nhưng mà các cơ quan chức năng cũng không phát hiện ra.
Cử tri băn khoăn là liệu có tình trạng tham nhũng tiêu cực trong vấn đề này hay không?
Từ tình trạng vừa qua thì ngoài trách nhiệm của địa phương thì từ trách nhiệm quản lý của Bộ Xây dựng.
Đề nghị Bộ trưởng cho biết là những giải pháp mà Bộ đã và sẽ triển khai hoặc là tham mưu với cấp có thẩm quyền.
Để đảm bảo rằng mọi vi phạm trong quản lý trật tự xây dựng đều được phát hiện kịp thời và xử lý nghiêm.
Đối với cái việc này thì trong thời gian tới, Bộ Xây dựng sẽ tập trung hoàn thiện pháp luật về cái xử phạt vi phạm hành chính.
Trong quy hoạch rồi trong hoạt động đầu tư xây dựng để mà xử lý các hành vi vi phạm trật tự xây dựng.
Tăng cường trách nhiệm của địa phương để mà trong công tác quản lý địa bàn, quản lý trật tự xây dựng.
Cũng như là tăng cường công tác thanh tra kiểm tra, rồi xử lý nghiêm cán bộ công chức có thẩm quyền để xảy ra vi phạm mà không xử lý.
Cũng như là xử lý không kịp thời, không triệt để.
Giải đáp câu hỏi đại biểu Quốc hội về những khó khăn của thị trường bất động sản tại Việt Nam thời gian tới.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Nghị cho biết sẽ thực hiện đồng bộ, quyết liệt, trách nhiệm các giải pháp của chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ đề ra như tiếp tục tạo điều kiện cho vay lĩnh vực bất động sản theo đúng quy định pháp luật.
Ưu tiên cho vay dự án nhà ở xã hội cho công nhân, nhà ở có giá phù hợp với đối tượng thu nhập thấp.
Tháo gỡ những khó khăn vướng mắt của các dự án đang triển khai để tạo nguồn cung cho thị trường.
Cũng trong phiên chất vấn chiều nay, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã trả lời làm rõ thêm những vấn đề đại biểu Quốc hội nêu có liên quan đến ngành, lĩnh vực quản lý.
Sáng nay, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài Ian Frew.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Liên hiệp Vương quốc Anh và Bắc Ireland tại Việt Nam.
Đến chào nhân dịp bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Chào mừng ngài Ian Frew sang nhận nhiệm kỳ công tác mới tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, quan hệ Việt Nam Anh đang ngày càng phát triển mạnh mẽ, tăng cường lòng tin chính trị.
Hướng đến làm sâu sắc nội hàm quan hệ đối tác chiến lược, nhất là trong dịp kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Cùng với đó, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật Vương quốc Anh.
Ngày càng được thắt chặt trên các lĩnh vực an ninh, phòng chống tội phạm.
Để thúc đẩy hợp tác trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Việt Nam và Vương quốc Anh.
Tiếp tục ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn đa phương, nhất là các tổ chức của Liên Hợp Quốc.
Tiếp tục duy trì, triển khai hoạt động trao đổi đoàn các cấp, trao đổi chia sẻ kinh nghiệm công tác.
Thông tin nghiệp vụ, phối hợp điều tra trên các lĩnh vực phòng chống tội phạm.
Triển khai hiệu quả các văn bản hợp tác đã ký kết, xúc tiến đàm phán và ký kết hiệp định về dẫn độ tội phạm.
Để hoàn thiện hành lang pháp lý, tạo điều kiện thuận lợi cho các hoạt động hợp tác trong thời gian tới.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Ngài Ian Fru khẳng định trên cương vị công tác của mình sẽ nỗ lực vun đắp cho sự phát triển quan hệ hợp tác tốt đẹp.
Giữa Vương quốc Anh và Việt Nam, đồng thời ủng hộ làm cầu nối mở rộng quan hệ hợp tác hiệu quả hơn nữa.
Giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật của Vương quốc Anh để đảm bảo vững chắc an ninh quốc gia.
Sự phồn vinh ở mỗi nước và vì lợi ích nhân dân hai nước.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ hưởng ứng Ngày Pháp luật nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam năm 2024.
Và tổng kết 10 năm thực hiện luật phổ biến giáo dục pháp luật trong công an nhân dân.
Buổi lễ được tổ chức trực tuyến từ hội trường lớn Bộ Công an đến hội trường công an các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Tham dự buổi lễ còn có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu khai mạc buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh vai trò, ý nghĩa, tầm quan trọng của việc thực hiện luật phổ biến giáo dục pháp luật.
Và triển khai hưởng ứng Ngày Pháp luật Việt Nam trong Công an Nhân dân.
Bộ trưởng khẳng định Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn coi trọng, quan tâm đặc biệt đến công tác này.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm gửi lời cảm ơn đến các ban bộ ngành trung ương.
Tổ chức chính trị xã hội, cấp ủy chính quyền các cấp, cơ quan báo chí truyền thông đã luôn đồng hành giúp đỡ, hỗ trợ lực lượng công an nhân dân.
Trong công tác xây dựng, hoàn thiện, tổ chức thi hành pháp luật và triển khai hưởng ứng Ngày pháp luật Việt Nam.
Trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu cấp ủy, thủ trưởng công an đơn vị địa phương chịu trách nhiệm chính trong lãnh đạo.
Chỉ đạo, tổ chức tốt công tác nghiên cứu xây dựng văn bản quy phạm pháp luật về an ninh trật tự, bảo đảm tính thống nhất đồng bộ.
Bám sát, thể chế hóa đầy đủ kịp thời chủ trương đường lối của Đảng về nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh.
Nâng cao chất lượng xây dựng pháp luật gắn với nâng cao hiệu lực hiệu quả chỉ đạo, điều hành, tổ chức thực hiện pháp luật về an ninh trật tự.
Đề cao kỷ luật kỷ cương, phân công rõ trách nhiệm của từng đơn vị cá nhân trong xây dựng văn bản quy phạm pháp luật.
Nghiêm túc khắc phục tình trạng chậm nợ ban hành văn bản quy phạm pháp luật, tăng cường phối hợp tranh thủ sự quan tâm giúp đỡ của các bộ ban ngành.
Chính quyền, đoàn đại biểu Quốc hội các địa phương, các tổ chức chính trị xã hội trong công tác xây dựng hoàn thiện pháp luật về an ninh và trật tự.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh việc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, trí tuệ nhân tạo, tận dụng các tiện ích của mạng xã hội.
Viễn thông trong công tác phổ biến giáo dục pháp luật, chú trọng nâng cao hiệu quả công tác tổ chức triển khai thực hiện và công tác theo dõi.
Đánh giá tình hình thi hành pháp luật trong công an nhân dân, tiếp tục đổi mới nội dung, đa dạng hóa các hoạt động hưởng ứng Ngày pháp luật Việt Nam.
Bảo đảm tiết kiệm, thiết thực, hiệu quả để việc hưởng ứng Ngày pháp luật Việt Nam trở thành công việc thường xuyên, liên tục, lâu dài là trách nhiệm của công an các đơn vị địa phương và của từng cán bộ chiến sĩ.
Tại buổi lễ, đại diện lãnh đạo Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp đã trình bày báo cáo kết quả thực hiện Ngày Pháp luật Việt Nam và tổng kết 10 năm thực hiện luật phổ biến giáo dục pháp luật trong Công an Nhân dân.
Đại diện lãnh đạo công an các đơn vị địa phương tham luận về việc triển khai thực hiện ngày pháp luật và tổng kết 10 năm thực hiện luật phổ biến giáo dục pháp luật trong công an nhân dân.
Ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị. Tham dự hội nghị có lãnh đạo một số cục, đơn vị chức năng của Bộ Công an, các học viện, trường Công an Nhân dân. Trong quý 3 năm 2022, các trường Công an Nhân dân đã tập trung triển khai thực hiện nhiệm vụ theo chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an và chương trình nhiệm vụ năm học 2022-2023 đạt nhiều kết quả nổi bật như hoàn thành tổ chức hội nghị triển khai chương trình nhiệm vụ năm học và lễ khai giảng năm học mới 2022-2023 đảm bảo thống nhất, chính quy. Tổ chức kỳ thi đánh giá của Bộ Công an đối với thí sinh dự tuyển Đại học Chính quy tuyển mới năm 2022 đảm bảo nghiêm túc, đúng quy chế, hoàn thiện chương trình đào tạo các trình độ của giáo dục đại học nhóm ngành an ninh và trật tự.

Trọng của công tác giao ban định kỳ, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu cần phân định rõ trách nhiệm của cơ quan thường trực, trong đó giao Cục Đào tạo phối hợp với Văn phòng Bộ Công an và các đơn vị liên quan ghi nhận, tiếp thu các ý kiến phát biểu tại hội nghị để tổng hợp biên soạn thành kết luận. Thứ trưởng Trần.

Kết luận tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã ghi nhận, biểu dương những nỗ lực cố gắng và kết quả đạt được trong các mặt công tác của Công an tỉnh Bình Thuận từ đầu năm 2022 đến nay, nhất là trong công tác xây dựng lực lượng và việc xây dựng công an xã thị trấn chính quy.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu trong thời gian tới, Công an tỉnh Bình Thuận cần tập trung triển khai thực hiện có hiệu quả 9 nội dung nhiệm vụ công tác công an, phải chuyển đổi trạng thái các mặt công tác từ truyền thống sang hiện đại, đáp ứng được tình hình thực tiễn trong điều kiện cách mạng 4.0 hiện nay, phát huy vai trò nòng cốt của lực lượng công an trong tham mưu thực hiện đề án 06 trên địa bàn tỉnh, thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện.
Đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, xem đây là nội dung có tính chiến lược lâu dài. Vấn đề trước mắt, lực lượng công an tỉnh Bình Thuận cần phải tập trung triển khai thực hiện có hiệu quả đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 theo chỉ đạo của đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an.
Đối với các cục nghiệp vụ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị tiếp tục hướng dẫn chỉ đạo Công an tỉnh Bình Thuận thực hiện có hiệu quả các chuyên đề công tác theo hệ lực lượng, giải quyết nhanh nhất những khó khăn, kiến nghị, đề xuất của Công an tỉnh Bình Thuận theo đúng thẩm quyền.
đối với các cục nghiệp vụ thứ trưởng nguyễn duy ngọc đề nghị tiếp tục hướng dẫn chỉ đạo công an tỉnh bình thuận theo hệ lực lượng giải quyết nhanh nhất những khó khăn kiến nghị đề xuất của công an tỉnh bình thuận theo đúng thẩm quyền